Ngày đầu của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2019, hơn hẳn so với mọi năm.
Năm nay tại các điểm du lịch ở thành phố Cần Thơ, không khí chuẩn bị đón Tết hết sức sôi động.
Lượng khách đổ về các khu du lịch ở thành phố Cần Thơ khá đông và vô cùng vui tươi.
Ghi nhận tại các điểm du lịch trên địa bàn thành phố vào thời điểm này.
Nhất là tại các khu du lịch sinh thái, ngoài việc được trải nghiệm các trò chơi dân gian.
Du khách còn được thưởng thức nhiều món ăn mới, đặc sản của miền Tây.
Đặc biệt, giá vé vào cổng tham quan tại các điểm du lịch trong dịp nghỉ Tết này vẫn được giữ nguyên so với năm trước.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch năm nay, tình hình an ninh trật tự.
Công tác phòng cháy chữa cháy và vệ sinh an toàn thực phẩm tại các cơ sở lưu trú du lịch và khu điểm du lịch được bảo đảm.